Thưa quý vị, sáng mai ngày 22 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xét xử vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, Công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử vắng mặt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và tuyên phạt bị cáo 30 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Sau phiên tòa sơ thẩm, luật sư của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn kháng cáo thay bị cáo nội dung quá trình điều tra chưa đầy đủ, chưa chứng minh được việc các bị cáo.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu trong việc thông thầu. Hiện bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn vẫn đang bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã toàn quốc và truy nã quốc tế đối với bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Ngoài bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn còn 14 bị cáo khác có đơn kháng cáo.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã tiếp xúc với các lãnh đạo Đồng Nai xin giúp đỡ tạo điều kiện cho công ty AIC tham gia và trúng thầu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai dù biết không đủ năng lực tài chính để tham gia.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn sau đó đã chỉ đạo nhân viên thông đồng với chủ đầu tư và các đơn vị lập hồ sơ thầu theo hướng giúp công ty AIC trúng thầu, gây thiệt hại cho nhà nước 152 tỷ đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ Trần Hoài Thương, 33 tuổi, trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Thương được xác định là người trực tiếp bạo hành một cháu bé gần 3 tháng tuổi dẫn đến đa chấn thương, phải nhập viện cấp cứu.
Chập tối ngày 20 tháng 5, cháu bé được hàng xóm đưa vào bệnh viện đa khoa Lâm Đồng với nhiều thương tích, tổn thương nội sọ, gãy xương cẳng tay, gãy xương đùi, gãy xương cẳng chân, suy thận cấp, suy gan.
Thương là bạn trai của mẹ cháu bé. Do là trẻ sơ sinh, bé thường quấy khóc nên Thương nhiều lần dùng tay đánh tát mạnh vào mặt cháu bé.
Trong ngày 20 tháng 5, do cháu bé không uống sữa, Thương đã tát vào đầu mặt làm cháu khó thở, ộc sữa ra ngoài.
Thời điểm Thương bạo hành bé, mẹ của cháu bé là Nguyễn Phúc Hồng Ân có mặt tại phòng trọ nhưng không can ngăn.
Trong đêm ngày 20 tháng 5, công an thành phố Đà Lạt đã triệu tập Thương và Ân đến cơ quan công an để làm việc.
Bước đầu Thương đã thừa nhận hành vi bạo hành cháu bé.
Nguyễn Thị Hường và Nguyễn Thị Vĩnh cùng chú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang là hai đối tượng cầm đầu số công dân gây dối trật tự công cộng.
Tại trụ sở công an tỉnh Bắc Giang và một số cơ quan nhà nước trên địa bàn vừa bị công an thành phố Bắc Giang khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú, tạm hoãn xuất cảnh.
Sáng ngày 2 tháng 2, mặc dù không phải ngày tiếp dân của Công an tỉnh Bắc Giang và không có lịch hẹn trước.
Nhưng Vĩnh và Hường cùng một số công dân khác vẫn đến cổng trụ sở công an tỉnh Bắc Giang yêu cầu gặp giám đốc công an tỉnh.
Thanh tra Công an tỉnh Bắc Giang đã mời các công dân sang trụ sở tiếp công dân để được tiếp và hẹn lịch, nhưng những người này không chấp hành.
Có lời lẽ to tiếng chửi bới, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ gây mất an ninh trật tự.
Sự việc chỉ kết thúc sau khi lực lượng công an thành phố Bắc Giang tiến hành cưỡng chế Vĩnh và Hường về trụ sở làm việc.
Cơ quan công an tỉnh Bắc Giang xác định Nguyễn Thị Vĩnh và Nguyễn Thị Hường là các đối tượng khiếu kiện kéo dài trên địa bàn huyện Việt Yên.
Cả hai đã nhiều lần cùng một số công dân đến cổng ubnd tỉnh và trụ sở tiếp công dân của ubnd tỉnh để khiếu kiện nhưng không chấp hành nội quy.
Có lời nói hành động gây mất an ninh trật tự, nhiều lần bị xử phạt hành chính nhưng vẫn không nhận thức được hành vi.
Tối qua ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các tổ công tác I5.
Hóa trang mặc thường phục làm nhiệm vụ tuần tra, xử lý tại các tuyến đường quanh khu vực nhà hát lớn của thủ đô Hà Nội.
Ngoài một chốt cảnh sát giao thông được lập trước khu vực Nhà hát lớn Hà Nội để xử lý tình.
Trạng xe máy lạng lách đánh võng thì ở các tuyến đường quanh khu vực này còn có hàng chục cảnh sát 141 hóa trang mặc thường phục làm nhiệm vụ vây bắt những quái xế.
Tổ công tác đã tập trung xử lý các trường hợp lạng lách, nẹt bô, rú ga gây mất trật tự công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Hầu hết các đối tượng tham gia ở độ tuổi chỉ 17 đến 20 tuổi. Tổ công tác đưa người vi phạm và phương tiện về công an phường Tràng Tiền để kiểm tra và xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Toản sinh năm 1996.
Là phóng viên của một tạp chí đã được cấp thẻ nhà báo, và Trần Thị Nhung sinh năm 1988, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, về tội danh cưỡng đoạt tài sản.
Lê Toàn cùng Trần Thị Nhung tìm gặp các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch có dấu hiệu sai phạm để đe dọa uy hiếp và yêu cầu phải đưa cho Toàn số tiền khoảng từ 40 đến 50 triệu đồng để Toàn bỏ qua.
Vào ngày 19 tháng 5, Lê Toàn đã điện thoại và yêu cầu chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình phải vào thành phố Đồng Hới, Quảng Bình để đưa tiền cho Toàn, nếu không sẽ viết bài đăng báo.
Lo sợ hoạt động kinh doanh của gia đình bị đình chỉ nên trưa cùng ngày, anh này đã trực tiếp vào gặp và đưa cho Toàn 30 triệu đồng tại một nhà hàng ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Sau đó chủ cơ sở này đã trình báo cơ quan công an. Hiện công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định.
Mục tiêu của chúng là lừa đảo và chiếm đoạt tiền của người lao động. Trước thủ đoạn tinh vi như vậy, không ít người đã mắc bẫy của chúng.
Theo đó, Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam thông báo tiếp nhận phản ánh của một nữ lao động do không nhớ mật khẩu sử dụng VSSID nên đã lên mạng xã hội.
Tìm cách lấy lại mật khẩu. Sau đó được một tài khoản mạo danh là nhân viên tiếp nhận hồ sơ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhắn tin bằng ứng dụng Messenger.
Qua đó, đối tượng yêu cầu chị chuyển khoản đặt cọc để được cấp lại mật khẩu. Tổng cộng chị chuyển khoản cho chúng 5.900.000 đồng.
Việc mà cấp lại mật khẩu thì chỉ cần vào cái ứng dụng VSID để vào cái chức năng quên mật khẩu thì chúng ta có thể lấy lại dễ dàng.
Cuộc gọi đến để hỗ trợ mất phí thì đều là giả mạo.
Trước tình trạng trên, cơ quan bảo hiểm xã hội kiến nghị người dân, người lao động cần nâng cao cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo nêu trên.
Qua đó khuyến cáo người lao động, người dân, các đơn vị, tổ chức lưu ý các kênh cung cấp thông tin hỗ trợ tư vấn chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Và với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì theo Bộ luật Hình sự, khung nhẹ nhất cũng là từ 6 tháng đến 3 năm.
Và nếu số tiền chiếm đoạt mà từ 500 triệu đồng trở lên thì có thể phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất lên tới chung thân.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức về chính sách bảo hiểm và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia qua các kênh.
Cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các trang mạng xã hội của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, fanpage Facebook tên Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Zalo Official Account, ứng dụng VSSID Bảo hiểm xã hội số, số hotline 1900 9.
Ngày 21 tháng 5 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi quán cháo gà Tùng Dương tại phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình.
Nhưng rất may là không gây thương vong về người.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 45 phút sáng, vụ hỏa hoạn bất ngờ bùng cháy tại quán cháo gà Tùng Dương.
Lúc mới bắt đầu hỏa hoạn, quán còn đóng cửa.
Nhiều người dân đã phải phá cửa để chữa cháy nhưng bất thành.
Khi ngọn lửa bùng phát mạnh và có nguy cơ cháy lan sang những nhà bên cạnh thì người dân đã nhanh chóng gọi lực lượng cứu hỏa.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 10 giờ 15 phút đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn quán ăn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Công an thành phố Thủ Đức đang điều tra làm rõ vụ việc 6 người bị ngộ độc botulinum do ăn chả lụa của người bán dạo xảy ra trên địa bàn.
Khi đó kết quả điều tra, lực lượng liên quan sẽ xử lý nghiêm các trường hợp nếu có vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trước đó vào ngày 13 tháng 5, gia đình có 4 người trú tại thành phố Thủ Đức mua giò lụa từ người bán dạo không rõ nguồn gốc để ăn với bánh mì.
Trong đó có 3 trẻ bị ngộ độc.
Đến tối ngày 20 tháng 5, Bệnh viện Chợ Rẫy thông tin đang phối hợp cùng Bệnh viện Nhân dân Gia Định tiếp tục điều trị cho 3 trường hợp khác.
Cũng bị ngộ độc botulinum do ăn bánh mì kẹp chả lụa.
Vụ việc sau đó đã được lực lượng chức năng xác định cơ sở kinh doanh cung cấp chả lụa cho tiệm bánh mì nằm tại địa bàn phường Trường Thọ.
Phòng Y tế tp Thủ Đức đã phối hợp cùng công an phường Trường Thọ và Ủy ban nhân dân phường Trường Thọ kiểm tra cơ sở.
Nghi ngờ là điểm kinh doanh chả lụa gây ngộ độc botulinum này.
Qua làm việc, lực lượng chức năng xác định cơ sở này đã hoạt động khoảng hơn 2 tháng nay.
Không có giấy phép kinh doanh, sản phẩm không rõ nguồn gốc, không có hóa đơn chứng tử.
Tính từ đầu vụ đến nay thì đã có gần 1.000 tấn quả vải tươi được xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Hiện trung bình mỗi ngày có trên 20 phương tiện chở quả vải của các tỉnh.
Miền Nam được thông quan sang Trung Quốc.
Các lực lượng chức năng tại cửa khẩu vẫn đang ưu tiên luồng xanh, hỗ trợ mở tờ khai hải quan.
Để quả vải sớm được thông quan trong ngày tránh bị hư hỏng.
Dự báo trong thời gian tới, vải thiều tại các tỉnh Hưng Yên, Bắc Giang vào vụ thu hoạch.
Tỉnh Lào Cai đang đẩy mạnh triển khai xây dựng cửa khẩu số, rút ngắn thời gian thông quan hàng hóa.
Năm 2023, tổng diện tích vải thiều của tỉnh Bắc Giang là 29.700 ha, tăng 1.400 ha so với năm 2022.
Sản lượng ước đạt trên 180 tấn.
Thời gian thu hoạch vải thiều Bắc Giang sẽ là từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 30 tháng 7 năm 2023.
Trong đó vải sớm từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 15 tháng 6, vải chính vụ là từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 30 tháng 7.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan thì nửa đầu tháng 5, tức là ngày mùng 1 đến ngày 15 tháng 5.
Thì tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước chỉ đạt 23,89.
Tỷ đô la Mỹ, xuất khẩu là 11,45 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu là 12,44 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,89 tỷ đô la Mỹ.
So với nửa cuối tháng 4 năm 2023 và giảm 4,45 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Lũy kế từ đầu năm đến ngày 15 tháng 5, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 230,58 tỷ đô la Mỹ, xuất khẩu đạt 118,58 tỷ đô la Mỹ.
Nhập khẩu đạt 112 tỷ đô la Mỹ, giảm gần 40 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Cùng kỳ năm 2022 đạt 270,56 tỷ đô la Mỹ. Nhìn chung, các nhóm hàng nhập khẩu chủ lực như là điện thoại và linh kiện.
Máy tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, dệt may, giày dép đều giảm sâu so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngân hàng Nhà nước đang đề nghị các ngân hàng quyết liệt đẩy nhanh tiến độ thực hiện gói hỗ trợ lãi suất 2%.
Giải ngân được thêm đồng nào thì tốt đồng đó, thêm doanh nghiệp nào thì tốt cho doanh nghiệp đó.
Và tính đến nay thì trong số 44 ngân hàng thương mại được thông báo hạn mức hỗ trợ lãi suất thì.
Có 32 ngân hàng đã có phát sinh số tiền hỗ trợ lãi suất.
Tính đến cuối tháng 4, doanh số hỗ trợ lãi suất đạt hơn 105.000 tỷ đồng, dư nợ đạt gần 25.000 tỷ đồng.
Số tiền đã hỗ trợ khách hàng lũy kế từ đầu chương trình đạt khoảng 409 tỷ đồng.
Đây là con số khiêm tốn, vì vậy Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng phải có trách nhiệm từ nay đến cuối năm.
Chủ động tiếp cận hướng dẫn khách hàng hoàn thiện hồ sơ, hỗ trợ lãi suất theo quy định, không bị động ngồi chờ khách hàng đến.
Đối với ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố thì đề nghị tăng cường giám sát, kiểm tra, phát hiện trường hợp ngân hàng từ chối hỗ trợ khách hàng để kịp thời xử lý.
Trước nhu cầu sử dụng điện tăng đột biến do nắng nóng thì EVN Hà Nội đã tăng cường 100% quân số.
Ứng trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng khôi phục nhanh nhất có thể các sự cố về điện.
Theo thống kê của EVN Hà Nội, sản lượng tiêu thụ ngày bình quân tháng 5 tính đến ngày 18 tháng 5 là 68.172 triệu kWh trên giờ.
Tăng xấp xỉ 10,7% so với tháng 4, tức là 58,336 triệu kWh công suất đỉnh Pmax.
Được thiết lập lúc 22 h ngày 18 tháng 5 là 4.546 MW, cao nhất trong.
Năm nay, đại diện EVN Hà Nội cho biết thời tiết nắng nóng gay gắt kéo dài đã làm cho các thiết bị trên lưới điện liên tục vận hành đầy tải.
Thậm chí quá tải ở một số thời điểm, dẫn tới nguy cơ xảy ra sự cố cục bộ trên lưới điện.
Hiện tại EVN Hà Nội đã tăng cường 100% quân số, ứng trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng khôi phục nhanh nhất có thể các sự cố về điện.
Ngành điện Hà Nội khuyến nghị ngoài việc sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ.
khách hàng không nên sử dụng cục bộ trên lưới điện
Nhiều thiết bị điện có công suất lớn để giảm thiểu nguy cơ quá tải của lưới điện.
Vừa đảm bảo hiệu quả sử dụng điện, vừa hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến.